Ngày 25 tháng 10, Hội nghị Bộ trưởng Công nghệ Thông tin và Truyền thông ASEAN lần thứ 19 bế mạc tại thủ đô Viêng Chăn, Lào sau 2 ngày làm việc.
Đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thành Hưng dẫn đầu tham dự hội nghị.
Với chủ đề kết nối thông minh cho chuyển đổi số ASEAN, các đại biểu tham dự hội nghị nhất trí đẩy mạnh hợp tác lên một cấp độ mới.
Nhằm hoàn thành kế hoạch tổng thể ASEAN 2020 về công nghệ thông tin và truyền thông.
Chuẩn bị xây dựng kế hoạch tổng thể ASEAN 2025 về công nghệ thông tin và truyền thông.
Để thúc đẩy ASEAN hướng tới thời kỳ kinh tế và xã hội số an toàn và bền vững.
Hội nghị đã nghe báo cáo tiến độ hợp tác về quản trị dữ liệu thông tin số.
Nhất trí tiếp tục nghiên cứu cơ chế trao đổi thông tin dữ liệu xuyên biên giới giữa các thành viên ASEAN.
Thông qua phương hướng của ASEAN để tăng cường hợp tác và nâng cấp đường truyền cáp quang biển.
Tăng cường hợp tác an ninh mạng ASEAN, hỗ trợ các sáng kiến, chia sẻ thông tin và cảnh báo sớm.
Thúc đẩy an toàn trực tuyến và giải quyết các vấn đề như lạm dụng và phổ biến các thông tin sai trái.
Bất hợp pháp. Hội nghị thông qua tuyên bố Viêng Chăn về kết nối thông minh trong việc.
Chuyển đổi kỹ thuật số của ASEAN, thúc đẩy khuyến khích kết nối nội khối. Hội nghị cũng nhất trí.
Thông qua đổi mới tổ chức và đổi tên hội nghị lần sau thành Hội nghị Bộ trưởng số ASEAN.
Nhằm phản ánh sự phát triển công nghệ số.